thẳng dư thương mại của trung quốc với mỹ tiếp tục gia tăng
Doanh nghiệp tìm cách thích ứng với quy tắc xuất xứ trong CPTPP. Trong phần tin quốc tế, thặng dư thương mại của Trung Quốc với Mỹ tiếp tục gia tăng. Ít nhất 145 trẻ em bị uống vaccine hết hạn tại Trung Quốc.
Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng, trưởng Ban chỉ đạo cải cách tư pháp Trung ương đã đến dự và chỉ đạo hội nghị.
Tham dự hội nghị còn có các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, đồng chí Trần Quốc Vượng, Thường trực Ban Bí thư, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình, các đồng chí Bí thư Trung ương Đảng, đồng chí Phan Đình Trạc, trưởng Ban Nội chính Trung ương, đồng chí Nguyễn Hòa Bình, Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao, cùng đại diện Quốc hội, Chính phủ, đại diện lãnh đạo các ban bộ ngành trung ương và địa phương.
Theo báo cáo của ngành tòa án, trong năm 2018, các tòa án đã giải quyết.
99.013 trên 558.152 vụ án đã thụ lý, đạt tỷ lệ 90% các bản án. Quyết định bị hủy sửa do lỗi chủ quan của tòa án giảm dần qua các năm, đáp ứng yêu cầu của Quốc hội đề ra.
Trong năm 2018, tòa án đã xét xử sơ thẩm 256 vụ với 602 bị cáo phạm các tội tham nhũng.
So với năm 2017, số bị cáo bị xét xử các tội về tham nhũng tăng 186 bị cáo.
Bị cáo bị tòa sơ thẩm tuyên án.
Các tòa án cũng trả hồ sơ yêu cầu Viện Kiểm sát Nhân dân điều tra bổ sung đối với 138 vụ phạm tội về kinh tế, 118 vụ phạm tội về tham nhũng, 18 vụ phạm tội về chức vụ.
Tại hội nghị, thay mặt lãnh đạo Đảng và Nhà nước, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng chúc mừng những thành tích và trân trọng biểu dương sự cố gắng, nỗ lực và những đóng góp thiết thực của ngành tòa án.
Bên cạnh đó, Tổng Bí thư, Chủ tịch nước cũng đã chỉ ra.
Những tồn tại hạn chế của ngành tòa án như tỷ lệ các bản án, quyết định bị hủy, bị sửa do lỗi chủ quan còn cao, thậm chí có bản án áp dụng sai quy định của pháp luật. Đơn đề nghị giám đốc thẩm, tái thẩm còn tồn đọng, chậm giải quyết.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước đề nghị ngành tòa án nghiêm túc nhìn thẳng vào những tồn tại, hạn chế, phân tích rõ nguyên nhân, thấy rõ trách nhiệm, tìm ra giải pháp phù hợp để nâng cao hơn nữa chất lượng công tác.
Trong năm 2019, Tổng Bí thư Chủ tịch nước đề nghị ngành tòa án thực hiện nhiều giải pháp để tiếp tục nâng cao chất lượng xét xử, hiện đại hóa công tác giải quyết vụ án để đáp ứng tình hình mới hiện nay.
Với nhiều loại hình tội phạm truyền thống, phi truyền thống và đặc biệt chú trọng đến công tác cán bộ của ngành tòa án. Uy tín.

Tuy nhiên, đi kèm với ưu đãi thuế sẽ là những điều kiện vô cùng ngặt nghèo buộc các doanh nghiệp Việt phải đáp ứng.
Với việc Hiệp định Đối tác Toàn diện và Tiến bộ Xuyên Thái Bình Dương CPTPP chính thức có hiệu lực với Việt Nam, thời gian cho các doanh nghiệp Việt Nam là không còn nhiều.
Chính vì thế, để không bỏ lỡ cơ hội, dưới sức ép từ các quy tắc xuất xứ, nhiều doanh nghiệp cần tập trung lại để hình thành chuỗi cung ứng hoàn thiện thay vì chỉ đảm nhiệm một vài khâu như trước kia.
Đây là một doanh nghiệp dệt may xuất khẩu có sản phẩm được hưởng lợi từ việc giảm thuế khi hiệp định CPTPP có hiệu lực.
Với thuế suất bằng 0%, các sản phẩm từ xơ sợi của doanh nghiệp sẽ có cơ hội mở rộng thị phần sang một số nước đang có thuế suất cao như Canada, New Zealand, Australia.
Từ đó giúp doanh nghiệp đa dạng hóa thị trường và sản phẩm xuất khẩu. Tuy nhiên, với cá nhân doanh nghiệp, hiệp định này không phải chỉ một màu hồng.
các doanh nghiệp đa dạng hóa thị trường và sản phẩm xuất khẩu
Quy tắc xuất xứ Việt Nam của chúng ta đang rất yếu về cái việc đầu tư về sợi và may.
Cái này là một cái rất là rõ rồi.
Nhưng còn một cái nữa yếu hơn, đó là cái năng lực nội tại của các doanh nghiệp Việt Nam không đơn giản.
Kể cả chúng ta có vải và sợi tốt thì để mà cạnh tranh và vào được các thị trường này cũng không hề đơn giản so với các nước trong khu vực.

đã có hai mươi tám tỉnh thành phố đã triển khai tiêm vaccine này với số trẻ được tiêm là một trăm ba mươi một một trăm bảy mươi một trẻ
trong hai ngày mười hai và ngày mười ba tháng một công an quận thủ đức tp hcm phối hợp cùng các lực lượng chức năng
tiến hành kiểm tra nhanh hàng loạt tài xế điều khiển xe container

Địa điểm tổ chức kiểm tra là cụm cảng Phúc Long ở phường Trường Thọ thuộc cửa ngõ phía đông thành phố Hồ Chí Minh.
Nơi có nhiều xe container ra vào.
Qua kiểm tra nhanh nước tiểu cho thấy có 7 tài xế dương tính với ma túy như heroin và ma túy đá.
Đặc biệt có trường hợp cả tài và phụ xe đều dương tính với ma túy.
Lực lượng chức năng còn phát hiện một trường hợp tài xế sử dụng giấy phép lái xe giả.
Công an quận Thủ Đức đã lập hồ sơ xử lý những trường hợp vi phạm.
Hiện Công an Thành phố Hồ Chí Minh đang phối hợp với các ngành chức năng tăng cường kiểm tra hàng loạt xe tải hạng nặng.
Container gây mất an toàn, tiến hành test nhanh ma túy đối với các lái xe nhằm góp phần bảo đảm an toàn giao thông.
Tiếp tục chương trình với những tin tức quốc tế.
Theo số liệu mới công bố của Tổng cục Hải quan Trung Quốc.
Trong năm 2018, tổng kim ngạch ngoại thương của nước này tăng 12,6% so với năm 2017 và là mức cao kỷ lục.
Trong đó, thặng dư thương mại của Trung Quốc với Mỹ trong năm 2000.
Trong năm 2018, tổng kim ngạch ngoại thương của Trung Quốc đạt khoảng 30.510 tỷ nhân dân tệ.
Xuất khẩu tăng 7,1%, nhập khẩu tăng 12,9%.
Theo đó thặng dư 2.330 tỷ nhân dân tệ, giảm 18,3% so với năm 2017.
Tuy nhiên, số liệu của Tổng cục Hải quan Trung Quốc cho biết.
Thặng dư thương mại của Trung Quốc với Mỹ trong năm 2018.
Tăng 17,2% so với năm 2017.
Xuất khẩu của Trung Quốc sang Mỹ tăng 11,3%, trong khi nhập khẩu tăng 0,7.
Qua đó thặng dư thương mại của Trung Quốc với Mỹ ở mức 323,3 tỷ đô la.
Cao hơn mức thặng dư 275,8 tỷ đô la trong năm hai nghìn mười tám.
Hiện Trung Quốc và Mỹ đã tiến hành đàm phán cấp thứ trưởng trong 3 ngày về vấn đề thương mại.
Trước đó, Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình và Tổng thống Mỹ Donald Trump.
Đã nhất trí đình.
Chiến thương mại trong vòng 90 ngày để giải quyết những tranh cãi liên quan đến cuộc chiến thuế quan.
Giữa hai nền kinh tế lớn nhất thế giới.
Ít nhất 145 trẻ em Trung Quốc đã bị cho là uống một lô vaccine phòng bệnh bại liệt hết hạn.
Tại huyện Kim Hồ, tỉnh Giang Tô.
Ba quan chức y tế cấp huyện đã bị cách chức và 5 nhân viên y tế bị điều tra.
Vụ việc một lần nữa gióng lên hồi chuông về việc quản lý và sử dụng vaccine ở Trung Quốc.
Theo đài truyền hình Trung ương Trung Quốc.
Một phụ huynh phát hiện lô vaccine ngừa bại liệt dạng uống được cấp cho trẻ em tại một cơ sở y tế do huyện Kim Hồ quản lý.
Đã hết hạn gần một tháng từ ngày 11 tháng 12 năm 2018.
Chính quyền địa phương sau đó phát hiện 145 trẻ em đã nhận được vaccine này trong khoảng thời gian từ ngày 11 tháng 12 năm 2018 đến ngày 7 tháng 1.
Một số trẻ sau khi dùng vaccine có những phản ứng bất thường như ban đỏ, đi ngoài, nôn.
Ngay sau khi vụ việc được phát giác, các cơ quan chức năng lập tức điều tra xử lý 17 cán bộ liên quan.
Trong số các cán bộ bị xử lý có Phó Chủ tịch huyện Kim Hồ, nơi xảy ra vụ việc.
Các hình thức xử lý gồm lập án điều tra, khai trừ đảng và cách chức.
Việc xử lý kỷ luật các cá nhân sẽ chưa dừng lại ở đây khi công tác điều tra vẫn đang tiếp tục.
Cuối năm 2018, Ủy ban Thường vụ Quốc hội Trung Quốc lần đầu tiên xem xét dự thảo luật quản lý vaccine.
Được biết, dự thảo luật nhấn mạnh việc quản lý, kiểm soát, bảo đảm an toàn, sự giám sát của xã hội.
Cũng như truy cứu trách nhiệm xử phạt hình sự đối với các sai phạm trong quá trình sản xuất và tiêu thụ vaccine tại Trung Quốc.